Lịch từ Campuchia sang Việt Nam. Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ Bích Phan Na cùng với tang vật để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Còn tại tỉnh An Giang, lực lượng chức năng cũng đã tổ chức mật phục và phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển trên 40 kg cần sa khô.
Tại xã Phú Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện có hai đối tượng đang vác các bao hàng đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi thấy lực lượng chức năng, cả hai đối tượng đã bỏ lại ba bao hàng rồi bỏ trốn.
Tiến hành truy đuổi, tổ công tác đã bắt được một đối tượng, còn một đối tượng lợi dụng đêm tối đã chạy về phía Campuchia tẩu thoát.
Kiểm tra trong ba bao ni lông màu đen phát hiện có chứa thân, cành, lá hoa, quả thảo mộc cần sa, trọng lượng khoảng 31 kg.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng cho biết nhận vận chuyển số cần sa trên cho một đối tượng người Campuchia lấy 1 triệu đồng tiền công.
Còn tại chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 7, đồn biên phòng Vĩnh Gia, lực lượng chức năng cũng tiến hành tiếp cận và kiểm tra một đối tượng đang vận chuyển bao hàng.
Bên trong có chứa khoảng 10 kg cần sa.
Hiện các đối tượng và số tăng vật trên đã được bàn giao cho cơ quan công an để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để điều tra về hành vi trốn thuế, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh khởi tố bị can, khám xét nơi ở và nơi làm việc của Đặng Hữu Quang tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Điều tra ban đầu xác định quá trình hoạt động kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Minh trong năm 2020 do ông Đặng Hữu Quang.
Làm giám đốc đã xuất bán hơn 5.035 tấn xi măng các loại nhưng không xuất hóa đơn giá trị gia tăng khi bán, không kê khai thuế với mục đích làm giảm số thuế phải nộp.
Hành vi này của Đặng Hữu Quang đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 591 triệu đồng.
Với những căn cứ trên, Đặng Hữu Quang có đủ dấu hiệu của tội trốn thuế.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa phá chuyên án bắt tạm giam Trần Thị Lan, trú tại thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua các tài liệu chứng cứ thu thập, lực lượng công an xác định từ năm 2019 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Có khoảng 40 người trong và ngoài địa bàn thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Tham gia chơi và nộp tiền hụi cho Trần Thị Lan với lãi suất 400.000 đồng một triệu một tháng trong một suất.
Tuy nhiên, đến cuối tháng 5 năm 2021, Lan tuyên bố chốt nợ với người chơi rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã truy bắt đối tượng khi đang lẩn trốn tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bước đầu Lan khai nhận do cần tiền để sử dụng vào mục đích cá nhân nên đã tạo ra các dây hụi với lãi suất cao.
Để kêu gọi nhiều người dân tham gia với tổng số tiền khoảng 5 tỷ đồng.
Ba đối tượng đánh bạc vừa bị lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Trong khi đó, tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, một tụ điểm ghi số đề quy mô lớn cũng.
Vì vừa bị công an thành phố bắt quả tang để điều tra xử lý. Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Đột kích tại ngôi nhà thuộc khóm 1, phường 3, thành phố Vĩnh Long, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 23 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm một bài tây 52 lá, 5 bộ dụng cụ dùng lắc tài xỉu, 12 hột xí ngầu và 1,4 triệu đồng.
Ngoài ra đã thu giữ 40 triệu đồng các đối tượng ném xung quanh.
Qua khám xét, lực lượng đã tạm giữ trên người các đối tượng.
Số tiền 330 triệu đồng. Được biết, các đối tượng tham gia đánh bạc đến từ Cần Thơ, Tiền Giang, Kiên Giang, Bến Tre và Vĩnh Long.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân về việc có nhiều người tụ tập tại nhà bà Trần Mỹ Hồng.
chú ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Bạc Liêu phối hợp với công an xã Vĩnh Trạch tiến hành kiểm tra hành chính nơi ở.
Và phát hiện bà Trần Mỹ Hồng có hoạt động ghi số đề tại nhà.
Lực lượng công an thu giữ một quyển tập và nhiều tờ giấy.
Có ghi hệ thống các con số nghi là phơi đề, một điện thoại di động chứa nhiều file nghi là phơi đề.
Số tiền 115 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, theo báo cáo của Bộ Y tế.
Ngày 15 tháng 12 ghi nhận 283 ca tử vong, nhiều nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó là các tỉnh thành phố An Giang, Bình Dương.
Đồng Nai, Tiền Giang, Cần Thơ.
Đây là ngày có nhiều ca tử vong do COVID-19 nhất tính từ đầu tháng 10 đến nay.
Số ca tử vong đã liên tục tăng cao kể từ giữa tháng 11 đến nay.
Trung bình tuần qua, mỗi ngày ghi nhận 241 ca tử vong.
Trong khi tuần đầu tiên của tháng 12 là 202 ca một ngày.
Và các tuần của tháng 11 đều dưới 200 ca.
Trước thực trạng đa số bệnh nhân tử vong đều trong nhóm từ 50 tuổi trở lên.
Có bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đề nghị các địa phương tập trung rà soát nhóm nguy cơ cao này.
Tiến hành tiêm mũi vaccine bổ sung, tiêm đủ liều.
Và có thể tiêm tại nhà cho người dân không có đủ điều kiện đi lại để tránh bỏ sót mũi tiêm.
Cho đến nay, Bộ Y tế cũng đã điều động Bệnh viện E hỗ trợ Tây Ninh.
Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ An Giang, Bệnh viện Việt Đức và Phụ sản Trung ương hỗ trợ Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuy nhiên, quy mô các đoàn hỗ trợ còn nhỏ hơn so với giai đoạn tháng 8, tháng 9 vừa qua.
Ngày hôm qua, thủ đô Hà Nội tiếp tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 ở mức 4 con số.
Và gần một nửa trong số đó được phát hiện ngoài cộng đồng.
Chính quyền các cấp vẫn đang quyết liệt triển khai các giải pháp để phòng chống dịch.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Tuy nhiên, như đã nhiều lần đề cập, phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Cùng với các biện pháp phòng chống của chính quyền địa phương.
Thì ý thức của người dân vẫn là một liều vaccine vô cùng quan trọng để đẩy lùi dịch bệnh.
Nhưng thật đáng buồn là bên cạnh những người dân chấp hành nghiêm chỉnh các quy định phòng chống dịch.
Thì vẫn còn tồn tại một số, thậm chí là nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động chui.
Bất chấp lệnh cấm của cơ quan chức năng, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Giờ 45 phút tại phố Triều Khúc, mặc dù đã quá giờ quy định mở cửa của thành phố.
Nhưng những cơ sở kinh doanh này vẫn đón khách, thậm chí còn chưa đảm bảo các quy tắc phòng chống dịch.
Đặc biệt, dọc con phố này, 3 đến 4 nhóm nhân viên của một quán karaoke vẫn ngang nhiên đứng hai bên đường đón khách.
Karaoke là loại hình hoạt động kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 rất cao.
Thế nhưng những cơ sở hoạt động như thế này vẫn lén lút bất chấp quy định cấm của cơ quan chức năng.
Lực lượng công an và cán bộ chuyên môn cũng đã thường xuyên để kiểm tra và giám sát đối với cả những cái quán này rồi.
Nhưng mà có những đôi lúc thì đấy, chúng tôi đã trao đổi từ lúc cái khó khăn ban đầu đấy.
Lực lượng hiện nay trên địa bàn của xã là có 10 gần 20 cái khu mà cách ly phong tỏa.
Cho nên là cái lực lượng để mà chia ra làm nhiệm vụ là có những cái lúc mà nó cũng không thể nào mà.
Tròn được hết.
Khi dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp, sự thiếu ý thức coi thường quy định phòng chống dịch bệnh.
Như một số cơ sở kinh doanh dịch vụ trên tạo ra nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng rất lớn.
Cần phải được mạnh tay xử lý.
Hà Nội đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa phát triển kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Để giữ được thành quả này, ngoài sự cố gắng của các cơ quan chức năng.
Mọi người đều phải có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Đây cũng là liều vaccine cần thiết để hướng tới cuộc sống bình thường mới.
Tin về cơn bão có tên quốc tế là Rai.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, bão Rai đang cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Và dự báo vào chiều ngày mai 17 tháng 12, bão sẽ đi vào Biển Đông.
Khi vào Biển Đông, khả năng bão sẽ.
Tăng cấp trở lại.
Dự báo trên Biển Đông, bão mạnh nhất là cấp 12, cấp 13 sẽ di chuyển hướng vào ven biển Việt Nam.
Khi đến kinh tuyến 111, 112, khả năng bão sẽ đổi hướng và di chuyển lên phía Bắc.
Cường độ bão suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, từ đêm nay có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Từ gần sáng và ngày mai 17 tháng 12, ở vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 16.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khả năng bão Rai đi vào đất liền là không nhiều, khoảng 30%.
Tuy nhiên, nó sẽ gây ra gió mạnh ở khu vực ven biển các tỉnh Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận.
Trong đó khu vực Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có thể có gió mạnh cấp 9, cấp 11.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm sau cánh mũi trái. Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Là đối tượng Nguyễn Lương Trung, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Quang, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Bị công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Phần cuối của bản tin là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về cơn bão gần Biển Đông.
Cụ thể, sáng nay ngày 16 tháng 12, bão số 9 còn cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Dự báo trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, đi vào Biển Đông và còn có những diễn biến phức tạp.
Quý vị và các bạn cần chủ động liên tục theo dõi các bản tin để cập nhật tin tức.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa, từ đêm nay gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Từ gần sáng và ngày mai, ở vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp mười một.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 16.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, trong đêm nay, bộ phận không khí lạnh có cường độ mạnh áp sát các tỉnh biên giới phía Bắc nước ta.
Từ trưa chiều ngày mai.
Sẽ tác động đến hầu khắp các tỉnh thành miền Bắc, gây mưa nhỏ với lượng không nhiều.
Nhưng nền nhiệt vẫn chưa giảm sâu, giao động từ 15 đến 25 độ.
Đến chiều tối ngày mai, nền nhiệt có xuống giảm nhanh từ 2 đến 3 độ trong những ngày tiếp theo, trời chuyển rét cả ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay cũng chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Nên có mưa nhỏ dài rác nhưng nền nhiệt chưa giảm ngay.
Cao nhất ngày mai vẫn giao động từ 23 đến 26 độ.
Từ đêm mai.
Khi đã nằm trọn trong khối không khí lạnh thì mưa giảm hẳn.
Nền nhiệt giảm nhanh từ 2 đến 3 độ mỗi ngày, trời chuyển rét cả ngày.
Tại Trung Bộ, do sự suy yếu của không khí lạnh nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có mưa vài nơi với mức nhiệt độ giao động từ 16 đến 27 độ.
Sau đó từ ngày 18, do tác động của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu bão số 9.
Thì mưa rông ở phần phía bắc khu vực sẽ tăng mạnh.
Người dân nơi đây cần hết sức cảnh giác.
Với các hiện tượng lũ quét, sạt lở đất do mưa lớn gây ra.
Do chịu ảnh hưởng của mưa lớn và không khí lạnh nên nền nhiệt tại đây cũng giảm đáng kể.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Có mưa rào và rông rải rác tập trung ở phía bắc của khu vực.
Và cũng từ ngày 18, khi mà chịu tác động của hoàn lưu bão số 9 kết hợp với không khí lạnh.
Thì mưa rông trên toàn khu vực sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì nhiệt độ cao nhất ngày mai tại đây.
Vẫn duy trì ở mức là 24 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới hầu như không mưa.
Ngày có nắng với nhiệt độ hôm nay ngày mai giao động từ 16 đến 28 độ.
Sau đó giảm từ 1 đến 2 độ mỗi ngày tiếp theo do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Từ phía bắc dồn xuống, trời rét về đêm và sáng.
Đến tối ngày 19, do hoàn lưu bão số 9.
Lướt qua có thể gây mưa rào nhẹ nhưng lượng không đáng kể.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối vẫn có mưa rông vài nơi.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 29 đến 32 độ.
Và cũng từ ngày 18, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Thì nền nhiệt sẽ giảm nhẹ trong những ngày tiếp theo.